Nhằm bảo đảm kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 diễn ra an toàn, công tác tăng cường các biện pháp an ninh đã được các lực lượng chức năng triển khai đồng bộ, kỹ càng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân về tình hình giao thông tại thành phố Hà Nội trong ngày thi đầu tiên.
6 giờ 30 phút sáng, tại điểm thi trường Trung học phổ thông Việt Đức, trường Trung học phổ thông Trần Phú.
Sự xuất hiện của lực lượng công an phường, quận, cảnh sát giao thông và các đoàn viên thanh niên đã góp phần quan trọng trong việc bảo đảm tình hình trật tự an toàn giao thông, an ninh trật tự trong và ngoài các địa điểm thi.
Trong 3 ngày của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội và các lực lượng chức năng bố trí lực lượng tại các giao lộ, các điểm phức tạp.
Tại các địa điểm tổ chức thi, tăng cường lực lượng tuần tra cơ động, không để xảy ra kẹt xe, ảnh hưởng đến việc di chuyển của thí sinh và người dân.
Mỗi cổng trường đều có 1 đến 2 cán bộ chiến sĩ và các cái điểm ngã tư ở ngay cổng trường cũng có bố trí một cán bộ chiến sĩ đứng ở đấy để phân luồng, đảm bảo hạn chế các phương tiện ô tô to đi vào.
Xe khách, xe 45 chỗ thì để cho các phương tiện nhỏ đưa các em đi vào thôi, hạn chế cái việc xảy ra các cái va chạm không mong muốn.
Được đánh giá là kỳ thi đầy cam go, nên việc tăng cường các biện pháp an ninh, hỗ trợ thí sinh và người nhà nhằm bảo đảm kỳ thi diễn ra an toàn cũng đã phần nào giảm bớt sự căng thẳng và lo lắng cho thí sinh và người nhà thí sinh.
Mình đưa cháu đến đây từ rất là sớm và mình cũng đã thấy là các đồng chí cảnh sát giao thông đã có mặt rất là đầy đủ và tham gia tích cực nhắc nhở các vị phụ huynh cũng như là các con.
Mặc dù là đường thì sớm, lượng xe đi lại chưa có nhiều.
Nhưng các đồng chí cũng đã chú ý đến an toàn các con, nhắc nhở phụ huynh là đứng đỗ sát vào lề đường để đảm bảo an toàn cho các con thi tốt nhất.
Năm nay dự kiến có hơn 887 thí sinh cả nước tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia với gần 38.050 phòng thi, 1.980 điểm thi.
Với số lượng thí sinh đông nhất cả nước, Hà Nội có hơn 75.000 thí sinh đăng ký dự thi, toàn thành phố có 125 điểm thi.